Phục vụ nhân dân, dân chủ, chuyên nghiệp, hiện đại, trong sạch, vững mạnh, quản lý thống nhất, thông suốt, hiệu lực và hiệu quả. 470 trên 470 đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết tán thành. Quốc hội đã thông qua nghị quyết 2021 QH15 về cơ cấu tổ chức của Chính phủ, nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 với 22 cơ quan, gồm 18 bộ và 4 cơ quan ngang bộ, bao gồm 18 bộ thuộc Chính phủ: 1. Bộ Quốc phòng, 2. Bộ Công an, 3. Bộ Ngoại giao, 4. Bộ Nội vụ, 5. Bộ Tư pháp, 6. Bộ Kế hoạch và Đầu tư, 7. Bộ Tài chính, 8. Bộ Công Thương.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. 10. Bộ Giao thông Vận tải. 11. Bộ Xây dựng. 12. Bộ Tài nguyên và Môi trường. 13. Bộ Thông tin và Truyền thông. 14. Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. 15. Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch. 16. Bộ Khoa học và Công nghệ. 17. Bộ Giáo dục và Đào tạo. 18. Bộ Y tế.
Các cơ quan ngang bộ gồm: 1. Ủy ban dân tộc. 2. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam. 3. Thanh tra Chính phủ.
Văn phòng Chính phủ.
Nghị quyết có hiệu lực từ ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Còn trong chiều ngày hôm nay, các đại biểu tổ 5 đã có thảo luận tại tổ về chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2025.
Cơ bản, các đại biểu đều tán thành với sự cần thiết của chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn 2021-2025 và xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2025 nhằm tiếp tục phát huy những thành tựu, khắc phục tồn tại hạn chế của chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, từng bước tăng tính bền vững của kết quả giảm nghèo, nâng cao đời sống của một bộ phận nhân dân.
Góp phần thực hiện các mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ và giải pháp về phát triển kinh tế xã hội đề ra trong nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng, chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm từ
Phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm từ 2021 đến 2025, cũng như hiện thực hóa các mục tiêu theo chương trình nghị sự 2030 của Liên Hợp Quốc vì sự phát triển bền vững để không ai bị bỏ lại phía sau.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng khẳng định.
Tiếp tục phát huy hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc gia này, bên cạnh những giải pháp hiệu quả, cần có những cách làm sáng tạo hơn, mang tính đột phá.
Chúng ta 62 huyện nghèo từ rất lâu rồi, rất nhiều chương trình, rất nhiều kế hoạch, nhưng mà hình như chưa đưa được huyện nào ra khỏi cái diện thoát nghèo này.
Đây là một cái rất bức xúc. Nếu mà chúng ta còn để chậm nữa là có tội với đồng bào.
Tôi nói nhắc lại những cái chuyện như vậy, không thể chậm hơn được nữa.
Mà nó đã nghèo.
Đã vất vả, đã khó khăn về kinh tế, về xã hội.
Thì yếu về quốc phòng, về an ninh.
Mà đều là những cái vùng mà trọng điểm về quốc phòng, về an ninh, đều vùng biên giới.
Mình không thể để như thế này được. Ai bảo vệ đất nước mình, tổ quốc mình ở đây?
Chỉ có đồng bào tại chỗ ở đấy thôi.
Thế bây giờ phải làm sao cho nó bừng sáng lên.
Nó trở thành những cái điểm sáng về kinh tế xã hội.
Đồng thời là phải vững mạnh về quốc phòng, về an ninh.
Chứ nó không phải chỉ là đời sống của bà con.
Không phải cái việc là nó rất là lớn, đặt ra vấn đề nó như vậy.
Vừa qua chúng tôi cũng có cái làm thử.
Thì cái này cũng là vận động thôi.
Thế vừa rồi thì cũng đã làm được độ khoảng một chục huyện.
Mỗi huyện thì cũng khoảng độ 500-700 nghìn căn nhà cho nhân dân.
Làm nhà này đúng là nhà nước hỗ trợ và nhân dân cùng làm.
Người ta mừng lắm.
Hiện nay là như vậy mà toàn các huyện miền núi để khắc phục một huyện nghèo.
Chúng tôi làm thử thôi.
Để chúng tôi sẽ đề nghị với chính phủ để Quốc hội xem là 62 huyện nghèo như vậy.
Thì bây giờ mỗi tỉnh, mỗi bộ, mỗi ngành giúp cho một huyện.
Xem là bao giờ để đưa ra được khỏi nghèo này.
Chúng ta không thể cứ tiếp tục chỉ có hạ tầng.
Mà bây giờ chúng ta phải coi trọng vấn đề sản xuất.
Vì sản xuất vẫn là khâu quan trọng nhất để mang lại lợi nhuận và thu nhập cho người dân.
Thì mới xóa.
Đói giảm nghèo một cách bền vững.
Tôi đề nghị chính phủ, mặc dù rất khó khăn, điều kiện dịch dã như thế này.
Nhưng tôi cho rằng nếu như thật sự chúng ta thấy đây là một chương trình nó có tính chất phổ quát.
Diện rộng, có ý nghĩa chính trị, kinh tế, xã hội, an ninh quốc phòng sâu sắc như vậy.
Thì cũng cần cân nhắc có thể bố trí ở một số lĩnh vực khác, một số những cái dự án khác.
Chưa thấy thật sự cần thiết để tăng cái kinh phí cho chương trình nông thôn mới.
Cũng trong phiên thảo luận chiều nay, nhiều ý kiến cũng đề nghị các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Xây dựng nông thôn mới có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với người dân.
Cần có những chủ trương, biện pháp cụ thể để đẩy nhanh tiến độ, sớm đưa những chính sách, chương trình này đi vào cuộc sống.
Và có rất nhiều các cái.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có buổi làm việc với đại diện lãnh đạo các bộ ngành.
Các đơn vị nghiên cứu sản xuất vaccine, các nhà khoa học về công tác nghiên cứu sản xuất vaccine phòng covid mười chín ở trong nước.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dự họp trực tuyến từ đầu cầu thành phố Hồ Chí Minh.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, đến nay cả nước có hai vaccine đang thử nghiệm lâm sàng.
gồm nanocovax của công ty phạm minh chính đã có bộ nghiên cứu sản xuất vaccine phòng covid mười chín ở trong nước

Trong đó vaccine Nanocovax đã hoàn thành tiêm mũi 1 của giai đoạn 3 cho hơn 13.000 người tình nguyện.
Hoàn thành tiêm mũi 2 cho 977 người tình nguyện.
Dự kiến ngày 15 tháng 8 sẽ hoàn thành tiêm mũi 2 của cả giai đoạn 3.
Đối với việc nghiên cứu và chuyển giao công nghệ từ nước ngoài.
Hiện có 3 đơn vị đã tiếp cận, đàm phán với các đối tác của Hoa Kỳ, Nhật Bản và Nga.
Hiện các đơn vị doanh nghiệp đang trong quá trình sản xuất.
Thử nghiệm lâm sàng tại Việt Nam.
Nếu thuận lợi, từ cuối năm 2021 sẽ bắt đầu sản xuất với tổng công suất từ 200 đến 300 triệu liều vaccine mỗi năm.
Kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các bộ ngành dành sự quan tâm đặc biệt.
Để có vaccine sản xuất trong nước nhanh nhất, sớm nhất.
Trên nguyên tắc phải đảm bảo sức khỏe, tính mạng của người dân là trên hết, trước hết.
Thủ tướng giao Bộ Tư pháp phối hợp với Bộ Y tế xây dựng báo cáo về vấn đề pháp lý.
Giao Bộ Y tế chủ trì, phối hợp xây dựng, ban hành hướng dẫn về quy trình, thủ tục, tiêu chuẩn.
Điều kiện sản xuất, cấp phép vaccine ngừa covid mười chín.
Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ, các bộ ngành liên quan sớm hoàn thiện quy trình đánh giá vaccine.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp xây dựng quy định hỗ trợ tài chính cho công tác nghiên cứu.
Chuyển giao công nghệ, sản xuất vaccine trong nước, yêu cầu Bộ Y tế thành lập tổ công tác.
Để phối hợp với các chuyên gia của WHO về nghiên cứu phát triển, thử nghiệm lâm sàng.
Thẩm định đánh giá vaccine sản xuất trong nước cũng như các vaccine chuyển giao công nghệ.
Cùng với vaccine, Thủ tướng giao Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Y tế thúc đẩy việc nghiên cứu sản xuất thuốc.
Để điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình bày tỏ sự đồng tình ủng hộ đối với chỉ thị số 12 của thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời mong muốn thành phố đẩy nhanh việc tiếp cận và tiêm chủng vaccine cho người dân.
Đó là thông điệp được đưa ra trong buổi họp sơ kết 15 ngày thực hiện chỉ thị số 16 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong chiều nay.
Theo đó, tại cuộc họp, nhiều kiến nghị đóng góp của địa phương được trao đổi thẳng thắn.
Trong quá trình thực hiện chỉ thị số 16 tại thành phố Hồ Chí Minh 15 ngày qua.
Nhiều địa phương gặp khó khăn với việc kiểm soát người dân thực hiện nghiêm chỉ thị số 16. Thì cái khó khăn trong quá trình mà thực hiện cái chỉ thị 16 thì báo các đồng chí là.
Sau khi mà tầm soát nó ra số ca nó nhiều như vậy thì tụi em phải tốn nhiều cái khu, làm nhiều cái khu cách ly.
Để chứa cái trường hợp mà test nhanh dương thì tụi em chứa ra đó.
Rồi sau đó khi mà có PCR rồi tụi em sẽ chuyển về thành phố.
Tuy nhiên cái số ca nó ra nhiều quá thì tụi em cũng thời gian đầu cũng rất là khó khăn.
Trong cái công tác sử dụng các cái khu cách ly là những cái trường học để mà đưa đi.
Thứ hai, trong cái thực hiện 16 mà khó khăn nữa là cái ý thức của người dân.
Thì trong phòng trọ và những.
Người dân hiện nay, những người ở những khu hẻm.
Họ lại tiếp tục là né cái lực lượng mình là đi ra ngoài để mà mua bán.
Do cái F0 tụi em giữ đây nhiều, trong đó nó cũng có những cái biến chứng rất là nhanh.
Trong bối cảnh tình hình dịch vẫn còn diễn biến phức tạp.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã ký quyết định ban hành chỉ thị số 12 CTTU ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Về việc tăng cường các biện pháp thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phòng chống dịch.
Trên địa bàn tp hcm.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị số 16 đến ngày 1 tháng 8.
Với các giải pháp mạnh hơn nữa nhằm kiểm soát đẩy lùi dịch bệnh.
Theo hướng phong tỏa, kiềm chế tốc độ lây lan của dịch.
Đồng tình với quyết định này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình lưu ý.
Thành phố cần chú trọng bảo vệ vùng xanh, đẩy mạnh cách ly F.
Không triệu chứng tại nhà, đặc biệt là việc phân tầng điều trị.
F0 thì có tập trung nhiều hơn, bởi vì F0 thì có thể lây nhanh.
Cộng đồng khi chúng ta phải kiểm soát F0.
Nhưng cũng không phải là F0 nếu trường hợp nào cách ly.
Tại nhà thì thí điểm là làm ra. Còn cái.
Không thì mình bố trí. Tôi thấy.
là giảm bớt cho một tập trung liên phân tầng
và f thì cũng phải phủ tí sơ thí giảm bớt cho một tập trung liên phân tầng
Mà muốn như vậy thì ở cấp quận, cấp huyện, bệnh viện.
Là phải tuyên truyền lên mình.
Bây giờ là mình phải tính là tiếp tục tăng cường cái chỉ thị 16 này.
Nhưng cơ bản và lâu dài vẫn.
Là phải tiếp tục đối phó với những bệnh này chứ không thể là chấm dứt được nha. Trong.
Ba tháng chiến đấu với dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh đã huy động 14.129 nhân lực ngành y tế.
mười ba tám trăm năm mươi ba cán bộ chiến sĩ từ lực lượng công an
hai mươi bảy hai trăm sáu mươi chín cán bộ chiến sĩ dân quân của lực lượng quân đội
Những con số biết nói này đã phản ánh đầy đủ khách quan công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày vừa qua.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế tối ngày 23 tháng 7 cho biết là.
Trong ngày hôm nay, Việt Nam có 2.115 bệnh nhân khỏi bệnh.
Trong ngày cũng ghi nhận 7.307 ca mắc mới.
Trong đó 12 ca nhập cảnh và 7.295 ca ghi nhận trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 4.913 ca.
Tính đến chiều ngày.
Hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 81.678 ca mắc.
Trong đó có 2.143, 2.141 ca nhập cảnh và 79.537 ca mắc trong nước.
Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ đợt dịch lần này kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 77.967 ca.
Trong đó có 12.762 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Hôm nay triển khai lắp đặt camera giám sát, thí điểm cách ly.
Hai trường hợp F1 tại nhà.
Đây cũng là hai trường hợp F1 đáp ứng các điều kiện để thực hiện cách ly tại nhà.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố đã trực tiếp đến kiểm tra.
Và cho lắp camera giám sát để bảo đảm các điều kiện về cơ sở vật chất.
Cũng như sự đồng thuận của người thực hiện cách ly.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đồng Xoài cũng hướng dẫn chính quyền địa phương.
Theo dõi, giám sát chặt chẽ việc cách ly y tế tại nhà.
Yêu cầu người cách ly cam kết với chính quyền về việc thực hiện nghiêm các quy định phòng dịch.
Sau thực hiện thí điểm hai trường hợp này, thành phố Đồng Xoài sẽ tiếp tục khảo sát.
Kiểm tra để triển khai nhân rộng với mục tiêu giảm áp lực cho các cơ sở cách ly tập trung.
Đồng thời giảm nguy cơ lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Tính đến ngày 23 tháng 7, 10 trên 11 thành phố, huyện thị của tỉnh Bình Phước.
Đều đã có ca mắc covid mười chín với tổng số là 126 ca.
Sáng nay, hơn 1,2 triệu liều vaccine AstraZeneca đã cập bến sân bay quốc tế.
Tân Sơn Nhất của thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là lần giao vaccine thứ năm và cũng là lô hàng lớn nhất từ trước đến nay.
Theo hợp đồng đặt mua 30 triệu liều vaccine covid mười chín.
Giữa công ty cổ phần vaccine Việt Nam VNVC và AstraZeneca.
Như vậy, tổng cộng đã có gần 8,6 triệu liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca.
Được chuyển đến Việt Nam thông qua hợp đồng đặt mua trước với VNVC.
Dưới sự hỗ trợ của Bộ Y tế thông qua cơ chế COVAX.
Và viện trợ song phương giữa chính phủ các nước.
Vaccine của AstraZeneca hiện chiếm 73.
Nguồn cung vaccine ngừa covid mười chín trên cả nước.
Vừa qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Đã chủ trì phiên họp trực tuyến lần thứ 120 với các quận, huyện, xã, phường.
Về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thì cần phải xử lý nghiêm vụ.
Lây lan dịch bệnh ở hiệu thuốc Đức Tâm khi mà đã có đến 11 ca dương tính ban đầu.
Và một số F1 đang có dấu hiệu trở thành F.
Từ bài học của nhà thuốc Đức Tâm.
Ngành y tế sẽ đẩy mạnh công tác kiểm soát chặt các nhà thuốc trong thời gian tới.
Một trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 liên quan đến nhà thuốc Đức Tâm.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội được ghi nhận đến thời điểm này.
Ngay lập tức, khu vực 95 Láng Hạ đã được phong tỏa và kiểm soát chặt chẽ.
Trong sáng ngày 21 tháng 7, các lực lượng chức năng đã có mặt để xác minh.
Đánh giá về mức độ lây nhiễm cũng như đánh giá về việc chấp hành quy định phòng dịch.
Tại các nhà thuốc trong khu vực.
Lãnh đạo sở đã ngay lập tức là đã có cái ra cái quyết định đình chỉ hoạt động của cái nhà thuốc này để.
Sau đó là khi hết cái thời gian mà họ điều trị cách ly mà họ được trở lại.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục chúng tôi có kiểm tra và xử lý nếu mà cũng có cái những vi phạm tiếp.
Quận Đống Đa hiện ghi nhận 20 ca dương tính.
Liên quan đến chùm ca bệnh ở 95 Láng Hạ, 242 trường hợp đã được lấy mẫu.
Đây là chùm ca bệnh chưa xác định được nguồn lây. Hiện nay trong cái qua cái truy vết thì làm xét nghiệm thì cũng đã phát hiện ra một số trường hợp dương tính ở trong cái cụm chỗ 95 này.
quận đống đa hiện ghi nhận hai mươi ca dương tính
Nên chính vì vậy tất cả các nhà thuốc nói chung đều phải nâng cao mức cảnh báo.
Về phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt đó là tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.
Các nhà thuốc đóng vai trò là lá chắn trong phòng chống dịch.
Giúp ngành y tế nhận diện sớm trường hợp nguy cơ, kịp thời truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Sở Y tế Hà Nội cũng đã yêu cầu các nhà thuốc trên địa bàn thực hiện nghiêm việc bán thuốc.
Và các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Ngoài ra, để công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại các nhà thuốc.
Quầy thuốc được triển khai nghiêm túc, hiệu quả, Sở Y tế Hà Nội cũng sẽ thường xuyên kiểm tra.
Giám sát các cơ sở và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Dư luận đang rất bức xúc với hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội về một người đàn ông.
Đạp đổ bàn xét nghiệm COVID-19 của nhân viên y tế xảy ra tại huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Công an huyện Nhà Bè nhanh chóng điều tra và ngày hôm nay đã ra quyết định xử lý hành chính đối tượng này.
Lúc 15 h 40 phút ngày 21 tháng 7, tổ y tế xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Có mặt tại khu vực cuối đường số 9 khu dân cư La Villa thuộc tổ 2 ấp 4 xã Phước Kiển.
Để thực hiện nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín theo kế hoạch.
Đến 16 giờ cùng ngày, ông Nguyễn Trần Quỳnh đang tạm trú tại căn hộ số 75, khu dân cư La Villa.
Tổ 2 ấp 4 xã Phước Kiển, lái xe ô tô đến gần đó và lớn tiếng quát nạt các nhân viên y tế đang làm nhiệm vụ.
Yêu cầu tổ công tác phải di dời đi nơi khác và đạp đổ bàn làm việc của các nhân viên y tế đang lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Sau đó tổ y tế phải thu dọn bàn, giấy tờ và các vật dụng tới cuối đường số 9 để tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm cho người dân.
Tuy nhiên, ông Quỳnh không dừng lại mà còn tiếp tục chửi bới lực lượng làm nhiệm vụ, sau đó mới lái ô tô rời đi.
Sáng nay, Công an huyện Nhà Bè đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính về hành vi cản trở người thi hành công vụ.
Với mức phạt tiền cao nhất 3 triệu đồng, đồng thời yêu cầu ông Quỳnh phải xin lỗi tổ công tác y tế.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án sản xuất buôn bán hàng giả xảy ra tại Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát và các đơn vị có liên quan.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra vụ án.
Ngày 23 tháng 7 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại đội quản lý thị trường số 17.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội và một số đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can đối với Lê Việt Phương, nguyên phó đội trưởng đội quản lý thị trường số 17.
Nay là đội trưởng đội quản lý thị trường số 14, Phạm Ngọc Hải và Thành Thị Đông Phương.
Nguyên kiểm soát viên đội quản lý thị trường số 17, nay là kiểm soát viên đội quản lý thị trường số 14.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội theo như tội danh khởi tố bổ sung nêu trên.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn bắt bị can để tạm giam.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt các quyết định và lệnh nêu trên đối với ba bị can.
Bảo đảm đúng quy định của pháp luật.